Lên tới phần phía bắc của tỉnh Hà Tĩnh. Lượng mưa trong đêm nay và ngày mai ở hai khu vực này phổ biến từ 50 cho đến 70 mm và một số nơi còn có thể có mưa to trên 130 mm.
Vì thế nhiều khả năng từ ngày mười đến ngày 11 tháng 9, một đợt lũ nhỏ có khả năng xuất hiện trên các sông ở Bắc Bộ.
Với biên độ lũ từ 2 cho đến 3 m ở thượng lưu và 1 hai m ở hạ lưu, mực nước sông Thao tại Yên Bái lên mức báo động 1.
Lũ quét và xả lở đất có khả năng xảy ra trên các sông suối nhỏ ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Tuyên Quang, Hà Giang, Cao Bằng và Bắc Cạn.
Do có mưa nhiều, lượng lớn, xuất hiện rồn rập cả đêm lẫn ngày. Vì thế, nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giảm đi từ 1 cho đến 2 độ.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ duy trì trong khoảng là 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh miền Trung, nhiệt độ có sự phân hóa. Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh nhiệt độ là 31 ba mươi hai độ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận thì cao hơn một chút là 32 cho đến 35 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, vì thế những cơn mưa rông vẫn duy trì ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ trong khoảng chiều tối và đêm.
Với những cơn mưa xuất hiện đều về chiều và đêm như vậy thì ở Tây Nguyên, nhiệt độ duy trì ở mức là 28 cho đến 31 độ và Nam Bộ là 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ, từ đêm nay mưa rào và rông sẽ xuất hiện trở lại, làm cho tầm nhìn xa tiếp tục duy trì ở mức thấp là dưới 10 km.
Trong khi đó, khu vực Nam Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Chịu tác động của gió Tây Nam mạnh nên có mưa rào và rông rải rác.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.